Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa vừa ra quyết định khởi tố ông Nguyễn Chí Thành.
Nguyên là Phó Chi cục Thuế huyện Thường Xuân và ông Vũ Ngọc Nam, nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ngọc Phụng, huyện Thường Xuân.
Vì tội lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Theo báo cáo của cơ quan cảnh sát điều tra, hai bị can trên đã ký vào các biên bản kiểm tra, tờ trình đề nghị thẩm định.
Phê duyệt điều chỉnh quy hoạch, đơn xin chuyển mục đích sử dụng đất và làm nghĩa vụ tài chính 5.000 m2 đất cho Thiều Quang Thực và Lê Đình Bình.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 1,3 tỷ đồng.
Ngoài ra, hai bị can trên cũng là đồng phạm trong vụ án tham nhũng có liên quan đến ông Cầm Bá Xuân, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Phó Chủ tịch Hội Nông dân tỉnh, nguyên Phó Bí thư huyện ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Thường Xuân.